Là lực lượng nòng cốt trong công tác đấu tranh chấn áp tội phạm tại cơ sở gần một năm qua.
Lực lượng công an chính quy về các xã trên toàn địa bàn tỉnh Phú Thọ đã chủ động tham mưu cho các cấp, các ban ngành địa phương.
Triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Từ đó giữ vững tình hình an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của người dân.
Cuối tháng 4 năm 2020, Công an xã Chí Tiến, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ đã nhận được thông tin trên địa bàn.
Vừa xảy ra vụ việc cháu bé 4 tuổi có dấu hiệu tử vong bất thường.
Ngay lập tức, lực lượng công an xã đã tới gia đình nạn nhân và báo với lực lượng điều tra cấp huyện và cấp tỉnh.
Nhanh chóng tìm ra nguyên nhân và bắt được hung thủ.
Ngày 29 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Phan Đoàn Thao về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Thao khai nhận mình là người tình của mẹ cháu bé.
Khoảng 15 giờ ngày 23 tháng 4, Thao thấy cháu Nhiên nghịch nước trong nhà vệ sinh nên đã quát mắng và lôi cháu bé ra ngoài để đánh.
Cú đá chí mạng vào ngực đã khiến cháu bé tử vong.
Tôi đá cháu thì thực sự là tôi cũng không thể nhận thức được hết như thế. Người trưởng thành như tôi thì có nhận thức được là cái vị trí, những cái vị trí như vậy là cũng với một cháu bé 4 tuổi như thế là cũng một là vị trí nguy hiểm. Thực sự thì tôi cũng rất là ân hận.
Nên là khi mà để xảy ra cái hành vi gây cướp đi sinh mạng một con người như vậy thì trong những cái ấy đấy thì tôi cũng rất là sợ.
Còn đây là đối tượng truy nã Hà Tuấn Anh, sinh năm 1999, trú tại khu Phú Hưng, xã Hà Thạch, thị xã Phú Thọ.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Hà Thạch, thị xã Phú Thọ phát hiện và bắt giữ đối tượng Hà.
Tuấn Anh khi đang lẩn trốn tại Đông Anh, Hà Nội.
Đây chỉ là hai trong số hàng trăm vụ án, bắt giữ hàng trăm đối tượng mà lực lượng công an xã trên toàn địa bàn Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Từ khi có lực lượng công an xã chính quy về thì cái tình hình an ninh trật tự được đảm bảo tốt hơn.
Tất cả những cái vụ việc xảy ra tại địa phương thì đều được phát hiện sớm và giải quyết kịp thời.
Có lẽ là cái việc của chúng tôi cảm thấy là.
Là các đồng chí đã làm được tốt nhất là cái lực lượng công an chính quy gần dân hơn, sát với dân hơn.
Thế và được nhân dân là tin, yêu và nhiều cái việc mà trước kia người dân mà không muốn nói, không muốn báo cáo.
Thì đến bây giờ khi mà lực lượng công an chính quy xuống cũng đều muốn đến để báo cáo trao đổi.
Thế và nhờ cái sự giúp đỡ của lực lượng công an.
Khi mà chúng tôi có mặt tại.
Bên cạnh công tác đấu tranh, phòng chống tội phạm, mỗi cán bộ chiến sĩ công an chính quy về xã đã nêu cao tinh thần, trách nhiệm phục vụ nhân dân.
Những ngày này, không khó để bắt gặp những hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an về tận địa bàn cơ sở.
Tăng cường làm việc để phục vụ nhân dân trong việc cấp mới căn cước công dân gắn chip điện tử trên toàn địa bàn.
Tôi thấy là việc làm này thì hỗ trợ bà con được rất nhiều.
Và từ việc đi lại đến các.
Điều khoản ấy cũng.
Nói chung là làm về cái này thì bà con sẽ có quyền lợi.
Và làm được quyền lợi cho bà con.
Và các cán bộ cũng làm được rất tốt.
Với sự triển khai quyết liệt và quan tâm của ban giám đốc công an tỉnh.
Cùng với sự phối hợp của chính quyền địa phương.
Đến nay, toàn tỉnh Phú Thọ đã có 208 xã có công an chính quy về đảm nhận nhiệm vụ.
Trong đó, 100% các xã đều đáp ứng đủ yêu cầu tối thiểu 5 cán bộ chiến sĩ.
Công an chính quy.
Gần một năm thì đối với các đồng chí công an chính quy về địa phương.
Thì cũng đã so với cái lực lượng trước đây.
Thì các đồng chí tham mưu rất tốt.
Đảng ủy cũng như Ủy ban nhân dân về cái kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự hàng năm.
Đồng thời đối với các đồng chí chính quy về xã.
Thì về cái chuyên môn nghiệp vụ thì cũng có phần là chắc hơn.
So với lực lượng công an xã trước đây.
Và đối với các đồng chí về thì địa phương cũng đã tạo được cơ sở vật chất.
Nơi ăn chốn nghỉ, đảm bảo cho các đồng chí yên tâm công tác.
Và các đồng chí cũng đã làm rất tốt cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị của địa phương trong thời gian vừa qua.
Đề án tăng cường công an chính quy về cơ sở sau gần một năm triển khai, tuy còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, bằng những việc làm cụ thể của lực lượng công an xã trên toàn tỉnh Phú Thọ.
Đã và đang là minh chứng rõ nét về sự thành công thiết yếu của chủ trương này.
Và ngày càng khẳng định sự đúng đắn của mô hình, tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.